Hàng hải với sự tăng trưởng lớn đang được đầu tư nâng cấp hệ thống cảng container và cảng hành khách quốc tế phục vụ cho chuỗi vận tải biển.
Thì vận tải thủy nội địa đang chiếm 48% tổng tải trọng vận chuyển của cả nước.
Nhưng nguồn vốn đầu tư cho hệ thống đường thủy chỉ ở mức nhỏ giọt, khoảng 2%.
Con số đầu tư ít ỏi này đang cho thấy vận tải thủy đang bị bỏ ngỏ.
Quá nhiều thì mình chỉ chú trọng phát triển vào những cảng thôi.
Còn cái con tàu nó có phải đứng ở cảng đâu, nó chở hàng nó chạy trên sông chứ.
Đúng không ạ? Chạy sông, chạy sông thì bây giờ phải cần một nguồn lực tài chính rất lớn đấy, để anh có thể khai thác.
Thì như hiện nay chúng ta có thấy là một số cái cảng là nhà nước được xã hội hóa để có thể gọi là khơi thông cái dòng chảy đó trong vòng kép thôi. Đó.
Thì mới có thể nâng cao được cái giá trị vận tải trong cái chuỗi logistics về đường thủy nội địa.
Chúng ta có cái lợi thế phát triển giao thông đường thủy nội địa rất là cao.
Đặc biệt là ở các cái vùng đồng bằng như là vùng đồng bằng sông Cửu Long chẳng hạn.
Cái giao thông thủy nội địa nó chiếm một cái tỷ trọng rất là cao trong cái vận tải hàng hóa.
Nên là cái mà chúng ta cần quan tâm ở đây tức là phải tăng cái tỷ trọng vốn đầu tư trong tổng cái đầu tư cho lĩnh vực hạ tầng giao thông.
Đối với cái lĩnh vực thủy nội địa vì hiện nay là thủy nội địa thì chiếm cho khoảng 1,5 cho đến hơn.
một năm hai tổng đầu tư cho hạ tầng giao thông
Có lợi thế như đường thủy lại không được phát huy. Vậy tại sao việc đầu tư cho đường thủy lại chưa được quan tâm đúng mức và câu chuyện tháo gỡ nút thắt cho phát triển giao thông đường thủy nên bắt đầu từ đâu? Chúng tôi mời quý vị và các bạn theo dõi chương trình Giao thông kết nối của chúng tôi hôm nay.
Đây là cảnh cha con anh Trần Thanh Sử, chủ một chiếc xà lan khi lưu thông qua cầu Bình Lợi, thành phố Hồ Chí Minh.
Cha con anh phải hạ cabin buồng lái xuống như thế này mới có thể đi qua gầm cầu.
Độ cao tĩnh không của cầu Bình Lợi chỉ 1,5 mét và trở thành rào cản theo đúng nghĩa đen.
cản trở vận tải thủy từ trước tới nay giữa thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương.
Nơi được xem là chân hàng nhộn nhịp nhất của các khu công nghiệp lớn của hai địa phương này.
Gần 2 năm qua, cầu Bình Lợi mới được triển khai thi công để nâng độ cao tĩnh không lên hơn 7 mét.
Nhằm giúp các xà lan chở container có thể đi qua để kết nối.

Lẽ ra cầu Bình Lợi đã hoàn thành nhưng đến nay vẫn còn dang dở.
Kinh phí để đầu tư mà nâng cấp cái cầu Bình Lợi thì hiện nay lại gần như không có.
Nên là trước đây Bộ trưởng cũng đã BOT cái khu vực cầu Bình Lợi.
Thì nếu mà tính không có dự kiến là đúng ra là cuối năm nay thì là hoàn thành.
Thế tuy nhiên thì tiến độ có chậm.
Đây là tuyến thủy nội địa sông Đào Hạ Lý trong khu vực Hải Phòng, Thái Bình.
Dù rất thuận lợi cho vận tải thủy.
Thế nhưng với hàng loạt cầu bắc qua sông có tĩnh không thấp.
Đã không cho phép nhiều tàu thuyền qua lại bởi sự mất an toàn.
Các chiều cao trên không ở trên tuyến này thì không đồng đều.
Đặc biệt có cầu đường sắt bắc qua đường sắt Tam Bạc có chiều cao tĩnh không 3,2 m.
Và chiều rộng khoang thông thuyền có 27 m.
Các cầu tĩnh không không đồng đều.
Đặc biệt có cầu đường sắt Giáp Bạt.
Có chiều cao tĩnh không chỉ 3,2 m.
Và chiều rộng thông thuyền có 27 mét.
Hàng loạt cây cầu khác đang nằm trong các dự án nâng độ cao tĩnh không.
để khơi thông đường thủy phía Bắc.
Như cầu Đuống, các cầu thuộc phía tỉnh Phú Thọ.
Vẫn chưa thể được triển khai.
Theo tìm hiểu của phóng viên truyền hình nhân dân.
Việc sửa chữa, nâng cấp này còn phải phụ thuộc rất nhiều.
Vào các quy hoạch đường thủy ở địa phương.
Tuy nhiên đến nay, trong số 63 tỉnh thành.
Mới chỉ có 5 tỉnh quy hoạch đường thủy nội địa. Vâng, có thể thấy vai trò quan trọng của đường thủy nội địa.